Nhằm tăng cường giao lưu nhân dân, hợp tác thúc đẩy văn hóa giữa Việt Nam và các nước.
Tại Hà Nội, Đại sứ quán các nước Mỹ Latin đã phối hợp tổ chức chương trình Tuần lễ phim Mỹ Latin lần thứ 6.
Tuần lễ phim nhằm giới thiệu với khán giả Việt Nam về nền văn hóa các nước châu Mỹ Latin.
Giúp mọi người có cơ hội hiểu về châu Mỹ Latin và về cách nhìn của điện ảnh Mỹ Latin đối với thế giới.
Thông qua các bộ phim được công chiếu, ban tổ chức cũng mong muốn khán giả Việt Nam sẽ hiểu hơn về đất nước.
Con người, những khó khăn và ước mơ trong cuộc sống của các quốc gia khu vực Mỹ Latin.
Tôi đã gắn bó với Việt Nam trong một thời gian dài và đã được nhìn thấy sự nỗ lực vươn cao, vươn xa của Việt Nam từng ngày.
Không chỉ riêng khối các nước Mỹ Latin. Tôi nghĩ festival lần này là một cách hữu hiệu để đưa người dân các nước tới gần nhau hơn.
Thông qua âm thanh, hình ảnh, qua những câu chuyện, những nhân vật trong các bộ phim. Commercial or technologic fields, also in culture, in language.
việt nam và các nước mỹ la tinh đã đưa người dân các nước tới gần nhau hơn
Có quan hệ hữu nghị, đoàn kết truyền thống tốt đẹp, bắt nguồn từ sự tương đồng trong lịch sử đấu tranh giải phóng dân tộc.
Những năm gần đây, kinh tế Mỹ Latin đã có sự bứt phá, phát triển mạnh mẽ về mọi mặt và được đánh giá là những điểm sáng về tăng trưởng của kinh tế thế giới.
Những bước phát triển gần đây của quan hệ giữa Việt Nam và khu vực Mỹ Latin, đặc biệt là quan hệ kinh tế, thương mại, văn hóa, là những triển vọng tươi sáng cho sự phát triển tốt đẹp trong thời gian tới.
Qua mỗi một chương trình, sự kiện, một hoạt động ngoại giao văn hóa như thế này, chúng tôi có thể giới thiệu về văn hóa, đất nước, con người của nhau tới nhân dân các nước, giúp nhân dân các nước gần nhau hơn và hiểu nhau hơn.
Tôi hy vọng Việt Nam và các nước Mỹ Latin sẽ ngày càng gắn bó mật thiết với nhau.
Tuần lễ phim Mỹ Latin lần thứ 6 tại Hà Nội sẽ diễn ra từ ngày 8 đến 13 tháng 10 và sẽ công chiếu các bộ phim của 10 nước Mỹ Latin.